Từ đầu năm đến nay tại tỉnh Quảng Bình đã có hơn 5.300 ca nhiễm bệnh sốt xuất huyết.
Cao gấp 5 lần năm 2018. Trong đó thì đã có một trường hợp tử vong. Bệnh nhân gia tăng đột biến.
Khiến nhiều bệnh viện quá tải, dù đã bước sang tháng thứ 10 nhưng tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết.
Vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Khoa truyền nhiễm của Bệnh viện Đa khoa thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình chỉ có 29 giường bệnh.
Nhưng khoa đang phải điều trị cho trên 100 bệnh nhân sốt xuất huyết.
Bệnh viện đã bổ sung thêm 45 giường xếp kê dọc hành lang dưới chân cầu thang nhưng vẫn không đủ.
Hết chỗ, bệnh viện buộc phải bố trí cho bệnh nhân nằm đôi, nằm ba.
và chuyển vào khoa nhi, khoa nội để tiếp tục điều trị. Chứ vô đây thì chật chội nhưng mà khám điều kiện là chật thì phải chịu khó để cho đến nó ra. Tháng 8, tháng 9 năm nay thì số bệnh nhân tăng đột biến, tăng dữ dội lên 100 bệnh nhân thường xuyên điều trị trong một ngày.
Tại huyện Quảng Ninh, dịch bệnh sốt xuất huyết cũng diễn biến phức tạp.
Khoa nội nhi lây, Bệnh viện Đa khoa huyện Quảng Ninh có quy mô 60 giường bệnh.
Nhưng có những thời điểm có đến hơn 100 bệnh nhân.
Từ tháng 7 đến nay đã tiếp nhận và điều trị trên 600 bệnh nhân bị sốt xuất huyết.
Bệnh nhân thì quá tải, tình trạng quá tải.
Khoa nội nhi lấy không còn chỗ để mà chúng tôi cũng đã phải.
Vận dụng tất cả các cái chỗ có thể được hành lang.
Để kê giường bệnh để mà tiếp tục thu dung và điều trị bệnh nhân sốt xuất huyết.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Bình.
Đến đầu tháng 10 này, toàn tỉnh đã ghi nhận trên 5.300 trường hợp.
Cao gấp 5 lần so với cả năm hai nghìn mười tám.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, ngành y tế đã tăng cường công tác.
Chỉ đạo các đơn vị y tế trực thuộc chủ động đối phó khi có dịch xảy ra.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo.
Trung tâm y tế các huyện, thị xã và thành phố.
Triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Và triển khai các cái hoạt động tuyên truyền.
Để người dân hưởng ứng tích cực các cái biện pháp phòng chống dịch.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm bùng phát theo chu kỳ.
Có khả năng lây lan nhanh.
Vì vậy, ngoài các biện pháp quyết liệt trong công tác phòng chống dịch của ngành y tế.
Cần có sự vào cuộc đồng bộ của chính quyền địa phương.
Các đoàn thể và nhất là sự phối hợp của cộng đồng trong.
Quăng bọ gậy, phát hiện kịp thời các trường hợp mắc bệnh.